Nhiều nông dân trên địa bàn tỉnh Hậu Giang sau khi thu hoạch xong vụ lúa đông xuân.
Đang tất bật vệ sinh đồng ruộng để xuống giống vụ lúa hè thu, với kỳ vọng là tiếp tục trúng mùa được giá.
Thế nhưng theo nhận định của các ngành chức năng.
Thì việc gieo xạ sớm sẽ đối mặt với rất nhiều thách thức về thời tiết và dịch hại.
Theo kế hoạch của ngành nông nghiệp tỉnh Hậu Giang, vụ lúa hẻ thu hai nghìn.
Nông dân trên địa bàn tỉnh sẽ gieo xạ khoảng 76.800 ha.
Đến thời điểm này, bà con đã xuống giống hơn 20 hectare.
Trong đó tập trung ở các huyện như Châu Thành A, Vị Thủy, Long Mỹ, Phụng Hiệp và thành phố Vị Thanh.
Hiện tại lúa trong giai đoạn mới gieo xạ đến hơn một tháng tuổi.
Tuy nhiên, điều lo lắng của ngành chức năng là trong số lúa đã xuống giống.
Thì có nhiều diện tích bà con gieo xạ không bảo đảm thời gian cách ly mầm bệnh.
Đặc biệt là có không ít diện tích gieo xạ trước lịch thời vụ của ngành nông nghiệp tỉnh.
Nên nguy cơ dẫn đến dịch bệnh trên lúa là rất cao.
Xuống giống được 13 ngày, nó bị nhiễm gầy nặng lắm, xịt 3 kỳ rồi đó.
Giờ cũng tiến hành xịt hoài đến chiều nay xịt nữa nè, mà xịt lần này lần thứ tư rồi.
Mà gầy nó cũng không hết nổi.
Mình xịt chiều nay thì sáng mình coi lại thì rầy nó cũng đáp xuống nữa, rầy nó tấn công dữ dằn đó.
Hiện tại, tuy chưa có thống kê cụ thể của các địa phương trong tỉnh.
Nhưng chỉ tính riêng huyện Vị Thủy đã có khoảng 800 hectare lúa được nông dân gieo xạ trước lịch thời vụ.
Tất cả các hộ xuống giống trước lịch đã được ngành chức năng các địa phương của huyện lập biên bản ghi nhận.
Để khi có vấn đề về dịch hại sẽ có hướng xử lý.
Mình muốn xả sớm là ngay chân lịch, hai nữa không để bị ảnh hưởng nước mặn tràn về.
Sợ nước mặn tràn về rồi lỡ mình xả trễ thì cũng bị nước mặn tràn về cũng bị hư.
Thử ra bà con cũng tranh thủ để xuống giống cho kịp ngay chân cái khuyến cáo của thời vụ. Dưa.
Né gầy mà vừa được hạn chế được cái vụ mà nước mặn tràn về.
Một trong những loại dịch hại đang được ngành nông nghiệp tỉnh Hậu Giang.
Và các tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long quan ngại trong vụ lúa hẻ thu này.
Là bệnh vàng lùn, lùn xoắn lá, có thể phát sinh và gây ảnh hưởng trên diện rộng.
Bởi trong vụ lúa đông xuân vừa qua, nhiều tỉnh như Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu.
Xuất hiện nhiều ổ dịch vàng lùn, lùn xoắn lá nên sẽ tiềm ẩn nguy cơ lây lan sang vụ hè thu.
Nếu không có giải pháp phòng ngừa hiệu quả.